Trong niềm tiếc thương đau xót về sự ra đi của 13 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh khi làm công tác cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Sau đây, mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những hình ảnh xúc động cuối cùng của 13 cán bộ chiến sĩ trước khi gặp nạn đã được thành viên trong đoàn ghi lại.
Còn ai không đồng đội ơi, tiếng gọi khan đi giữa đôi núi lở. 13 con người đã bị vùi đâu đó, 13 chiến sĩ vượt núi đi cứu người.
Còn ai không, đồng đội ơi, hãy đáp lại một lời thôi cũng được, một lời thôi yếu ớt.
Chúng tôi đây, đồng đội ơi.
Vậy là chẳng có phép màu nào, dẫu biết trước mà vẫn đau buồn quá.
Đồng đội ơi đã ra đi mãi mãi, các anh đi chẳng kịp nói câu gì.
Những tiếng gọi đã không lời đáp lại.
Những tiếng gọi cứ vang vọng mãi.
Đồng đội ơi, đồng đội ơi, chỉ lặng im đến thật lòng. Xin cho.
Mưa hãy đừng qua nơi đó, xin cho trời hãy lặng im tiếng gió.
Các anh nằm dưới kia đã lạnh lắm.
Những tiếng gọi đã không lời đáp lại.
Những tiếng gọi cứ vang vọng mãi.
Đồng đội ơi, đồng đội ơi, chỉ lặng im đến thật lâu.
Xin cho mưa hãy đừng qua nơi đó, xin cho trời hãy lặng im tiếng.